Mới đây, Bộ Y tế vừa có văn bản góp ý dự thảo kế hoạch tổ chức hoạt động vận tải hành khách.
Tại các địa phương sau nới lỏng giãn cách với Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó có những điểm cần lưu ý về hành khách khi tiêm một liều vaccine COVID-19.
Cụ thể, đối với các doanh nghiệp vận tải hành khách, Bộ Y tế đề nghị có kế hoạch phòng chống dịch covid mười chín.
Và phương án xử lý khi có trường hợp mắc và đảm bảo phòng chống dịch theo quy định.
Bố trí cán bộ hoặc bộ phận y tế để phối hợp kịp thời với y tế địa phương.
Xử lý các tình huống phát sinh tại nơi làm việc.
Theo đó, với phương tiện giao thông công cộng đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, hàng hải.
Trừ đường hàng không áp dụng theo văn bản riêng, Bộ Y tế đề nghị cho phép hoạt động tại địa phương.
Hoặc vùng có nguy cơ thấp và trung bình, hoạt động dưới hoặc bằng 50 công suất tại địa phương.
Hoặc vùng có nguy cơ cao và dừng hoạt động tại địa phương hoặc vùng có nguy cơ cao.
Phương tiện giao thông công cộng phải được trang bị nước sát khuẩn tay, khẩu trang y tế.
Phải vệ sinh, khử khuẩn sau mỗi chuyến đi.
Bên cạnh đó, lái xe, lái tàu phải tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế khi tham gia phục vụ.
Xét nghiệm sars cov hai bằng PCR hoặc test kháng nguyên nhanh khi có ho, sốt, khó thở.
Hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan.
Tại địa phương hoặc vùng có nguy cơ trung bình và nguy cơ cao.
Phải xét nghiệm sars cov hai hàng tuần, 7 ngày một lần.
Tại địa phương hoặc vùng khu vực có nguy cơ cao, lái xe phải được tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng và có kết quả xét nghiệm sars cov hai âm tính.
Trong vòng 72 giờ.
Riêng với hành khách, ngoài việc tuân thủ quy tắc 5K và khai báo y tế.
Bộ Y tế yêu cầu phải xét nghiệm SARS cov hai có kết quả âm tính trong vòng 72 giờ.
Khi tham gia giao thông đường hàng không, đường sắt, hàng hải, trừ tuyến từ bờ ra đảo và ngược lại.
Đặc biệt, Bộ Y tế khẳng định không yêu cầu xét nghiệm đối với người đã tiêm một liều vaccine sau 3 tuần.
Hoặc đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Tại các bến xe, bến tàu, nhà ga, địa điểm bán vé, trạm dừng nghỉ.
Phải xây dựng các phương án đón trả khách ra vào bến, trạm dừng nghỉ theo đúng quy định về phòng chống dịch.
Điểm khai báo y tế, quét mã qr.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.